Các lực lượng phải mạnh hơn, chủ động hơn, linh hoạt hơn, sáng tạo hơn trước mọi nhiệm vụ.
Trước mắt phải hoàn thiện thể chế thuộc chức năng nhiệm vụ của mình, góp phần xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Cái thứ ba là đào tạo nguồn nhân lực.
Nguồn nhân lực phải chuyên nghiệp, phải tinh nhuệ, phải đáp ứng được các cái yêu cầu nó cao hơn so với cái tình hình bình thường.
Thì cái đào tạo cái nguồn nhân lực là cái hết sức là quan trọng.
Thì các đồng chí phải tập trung vào đây.
Từ cái khâu tuyển dụng, đào tạo rồi nâng cao cái năng lực của đội ngũ cán bộ.
Nó rất khác, tình hình nó rất khác.
Cái thứ tư là đầu tư cho khoa học công nghệ.
Cả hai cái ngành này đều là công nghệ cao cả.
Phòng cháy chữa cháy cũng phải công nghệ cao.
Thì mới đáp ứng được cái nhu cầu bây giờ, bởi vì bây giờ ví dụ như khu công nghiệp chẳng hạn là phải đáp ứng thế nào?
Cái thứ năm là cái công tác quản trị và phối hợp giữa các lực lượng.
Thứ sáu là cái xây dựng Đảng và tổ chức trong hệ thống công an nhân dân.
Trong đó có hai cục của chúng ta.
Cái tình hình nó thay đổi thì nhiệm vụ thay đổi, nhiệm vụ thay đổi thì tổ chức phải thay đổi.
Vừa qua chúng ta đã rất thành công trong cái tổ chức.
Chúng ta giảm một cái khâu trung gian, giảm cái khâu tổng cục trực tiếp luôn, lãnh đạo bộ trực tiếp luôn.
Nhưng mà còn tổ chức thế nào cái bên trong cho nó phù hợp thì chúng ta phải tiếp tục nghiên cứu.
Bám sát vào tình hình để chúng ta làm cho nó thật tốt.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định, lãnh đạo Đảng, Nhà nước luôn quan tâm đến lực lượng công an nhân dân.
Trong đó có lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thủ tướng bày tỏ tin tưởng với truyền thống vẻ vang của đơn vị.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cục Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ tiếp tục đạt được những chiến công thành tích xuất sắc.
Xứng đáng với niềm tin và kỳ vọng của Đảng và Nhà nước.
Thủ tướng chúc cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ mạnh khỏe, hạnh phúc, thành công.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn những ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Khẳng định lực lượng công an nhân dân sẽ nỗ lực vượt qua mọi khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Xây dựng lực lượng ngày càng trong sạch vững mạnh, góp phần thực hiện thắng lợi sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Tại Hà Nội sáng nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến kiểm tra tiến độ công việc, động viên các cán bộ chiến sĩ đang làm việc tại Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Kiểm tra công tác ứng trực đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 tại Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Trong dịp Tết Nguyên đán năm 2022, Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư đã bố trí cán bộ chiến sĩ trực sẵn sàng thực hiện các nhiệm vụ được giao.
Thực hiện nghiên cứu, đánh giá các thủ tục hành chính của các bộ ngành trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Có thể kết nối, chia sẻ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư nhằm làm giàu dữ liệu.
Tổ chức triển khai phương án kiểm soát thông tin tiêm chủng và xét nghiệm phòng COVID-19 được tích hợp trên thẻ căn cước công dân gắn chip.
Phát biểu tại buổi kiểm tra, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận những kết quả mà Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời động viên và chia sẻ với những khó khăn vất vả của cán bộ chiến sĩ công tác tại trung tâm đã không kể ngày đêm.
Thứ bảy, chủ nhật, ngày lễ để hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị lãnh đạo cán bộ chiến sĩ Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Tiếp tục bám sát lộ trình kế hoạch công tác đã đặt ra, thực hiện các nhiệm vụ được giao, đảm bảo chất lượng, đúng tiến độ.
Coi trọng, nỗ lực quyết tâm cao hơn nữa trong việc triển khai thực hiện có hiệu quả quyết định số 06 QĐ-TTg ngày 6 tháng 1 năm 2022 của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt đề án ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn thông tin, thực hiện việc khảo sát ý kiến của người dân về các ứng dụng, tuân thủ nghiêm quy trình, quy chế công tác.
Tổ chức thăm hỏi, động viên cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn trong dịp Tết.
Tại Công an quận Hoàng Mai, báo cáo với đồng chí Thứ trưởng.
Nguyễn Đình Chiến, trưởng công an quận Hoàng Mai nêu rõ, để đảm bảo an ninh an toàn Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Công an quận Hoàng Mai đã xây dựng kế hoạch triển khai, đồng thời tham mưu với quận ủy, ủy ban nhân dân quận.
Chỉ đạo các ban ngành đoàn thể, chính quyền các phường tham gia phối hợp với các lực lượng công an quận.
Đảm bảo an ninh trật tự, bước đầu đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Phát biểu tại buổi kiểm tra, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận những thành tích mà Công an quận Hoàng Mai đã đạt được trong thời gian qua.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ cần thực hiện thời gian tới.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu Công an quận Hoàng Mai cần nhận thức đầy đủ những tổng kết của từng lực lượng mà lãnh đạo Bộ Công an đã triển khai.
Và Công an thành phố Hà Nội đã quán triệt thực hiện.
Trên tinh thần đó, Công an quận Hoàng Mai phải sâu sát cơ sở, chủ động nắm tình hình, tăng cường đấu tranh, trấn áp, xử lý kịp thời tình huống phức tạp nổi lên.
Đặc biệt, nghiên cứu sáng kiến có hiệu quả trong xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong việc triển khai các giải pháp của lãnh đạo Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội cho phù hợp với đặc điểm địa bàn và tình hình hiện nay.
Cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã đến kiểm tra công tác ứng trực đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Tại công an phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an diễn ra trong tuần.
Giữ vững an ninh trật tự, phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Đây chính là một trong những nhiệm vụ trọng tâm được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại hội nghị giao ban công tác tháng 1 năm 2022 của Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu thời gian tới, công an các đơn vị địa phương nắm chắc, dự báo sát tình hình.
Chủ động phát hiện, phòng ngừa, ngăn chặn từ sớm tại cơ sở, không để xảy ra các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm mệnh lệnh công tác trực ban, trực chiến, chấp hành chế độ thông tin báo cáo.
Đảm bảo thông tin thông suốt kịp thời, thực hiện tốt các chính sách an dân, an sinh xã hội, tạo điều kiện để tất cả người dân được đón Tết cổ truyền ấm no, hạnh phúc, an toàn.
Bộ Công an và Bộ Tư pháp đã phối hợp công tác khá nhuẩn nhuyễn và hiệu quả.
Đó là kết quả nổi bật được nhấn mạnh tại hội nghị tổng kết phối hợp công tác năm 2021 giữa hai bộ.
Tổ chức tại Hà Nội ngày 26 tháng 1 vừa qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Lê Thành Long, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tư pháp đồng chủ trì hội nghị. Năm.
Năm 2022, hai bộ tiếp tục triển khai phối hợp chặt chẽ toàn diện các lĩnh vực công tác.
Trong đó tập trung hoàn thiện đề nghị xây dựng luật cảnh sát cơ động, luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tại phiên họp tổ công tác triển khai đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030 diễn ra vào ngày 25 tháng 1 tại Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác nhấn mạnh.
Để triển khai đề án có hiệu quả, đáp ứng yêu cầu tiến độ được giao theo đúng ý kiến chỉ đạo.
Của Thủ tướng Chính phủ, các thành viên trong tổ công tác cần căn cứ vào chương trình công tác năm 2022.
Để triển khai nhiệm vụ của cá nhân gắn với trách nhiệm chỉ đạo đơn vị mình phụ trách.
Trong đó cần khẩn trương xây dựng kế hoạch thực hiện đề án, xác định những lộ trình cụ thể, những công việc phải hoàn thành.
Thăm chúc Tết Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu toàn thể trung đoàn.
Đặc biệt là lãnh đạo nòng cốt, phát huy hơn nữa những kinh nghiệm về công tác quản lý, điều hành hoạt động bay.
Công tác khai thác, sử dụng các phương tiện bay và phương tiện kỹ thuật hàng không để tham mưu giúp lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động xây dựng trung đoàn đi vào hoạt động ổn định.
Cùng các lực lượng khác bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Tuần qua, thay mặt Đảng ủy.
Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã tới thăm, chúc Tết các đồng chí cán bộ công an cao cấp đã nghỉ hưu tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thăm tặng quà các đồng chí thương bệnh binh đang điều trị tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành.
Tỉnh Bắc Ninh và các gia đình chính sách, công nhân lao động tại tỉnh Hưng Yên.
Nhân dịp Tết cổ truyền Nguyên đán của dân tộc, Đại tướng Tô Lâm cũng đã đến thăm, chúc Tết gia đình cố nhạc sĩ Văn Cao.
Nhạc sĩ Văn Cao là người gắn bó và luôn dành những tình cảm đặc biệt cho lực lượng công an nhân dân.
Ông là tác giả của ca khúc Người Công an thân yêu.
Sáng ngày 29 tháng 1, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần và kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đảng.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đã đến tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đường Bắc Sơn.
Bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Thấy bánh chưng là thấy Tết, mang yêu thương sẻ chia với những hoàn cảnh khó khăn.
Mới đây, các chiến sĩ cảnh sát cơ động công an thủ đô cùng với các đơn vị công an cơ sở và các nhà hảo tâm.
Đã tổ chức gói bánh chưng trao tặng cho các hộ khó khăn trên địa bàn phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Sắc áo quân phục giản dị, nụ cười tươi và bàn tay khéo léo.
Người chiến sĩ công an gói trọn cả tình quân dân trong từng tấm bánh.
Tết ấm sẻ chia, xuân về ngập lối. Ngoài kia là gió rét, nhưng ở đây chỉ có ấm áp yêu thương.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông, ngày hôm nay 30 tháng 1, tức ngày 28 Tết âm lịch.
Cả nước xảy ra 27 vụ tai nạn giao thông, làm chết 15 người, bị thương 12 người.
So với ngày cùng kỳ Tết năm ngoái Nguyên đán Tân Sửu 2021, giảm 2 vụ, giảm 2 người chết và giảm 2 người bị thương.
Các vụ tai nạn này đều xảy ra trên đường bộ, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn giao thông.
Trong ngày, lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý 7.108 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 8 tỷ đồng, tạm giữ 26 xe ô tô, 691 xe mô tô, tước 539 giấy phép lái xe các loại, trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 301 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát 1.134 trường hợp.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc, Cục Cảnh sát giao thông đã kiểm tra lập biên bản 16 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 70 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 4 trường hợp. Qua hệ thống giám sát xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông trên các tuyến cao tốc đã ghi nhận 131 trường hợp vi phạm.
Lực lượng chức năng đã dừng lập biên bản 4 trường hợp, gửi thông báo vi phạm tới 103 trường hợp.
Trên đường thủy, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an các đơn vị địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý 75 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 40 triệu đồng.
Lực lượng chức năng cũng đã hướng dẫn tổ chức đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường sắt.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa phối hợp với Công an quận 12, Công an huyện Hóc Môn và Công an tỉnh Bình Thuận đã triệt phá đường dây sản xuất tiền giả.
Bắt 4 đối tượng là Hồ Hoàng Long, Hồ Văn Hoàng Giang, Võ Văn Sang và Đặng Thị Minh Thư.
Tăng vật thu giữ là 71 triệu đồng tiền giả mệnh giá 500.000 đồng và 200.000 đồng, nhiều hung khí nguy hiểm và một quả lựu đạn.
Theo lời khai ban đầu, từ tháng 10 năm 2021 đến nay, Giang lên mạng xã hội mở các trang Zalo, Facebook giao bán tiền giả mệnh giá 500.000 đồng với hình thức 4 triệu đồng tiền thật, mua 10 triệu đồng tiền giả.
Khi có khách đặt hàng mua, Giang đã đưa cho Long đem đi giao.
Bộ ba này đã tiêu nhiều lần bán tiền giả cho một phụ nữ tên là Nguyên với tổng cộng 300 triệu đồng tiền giả, mệnh giá 500.000 đồng và 200.000 đồng.
Có được tiền thật từ việc bán tiền giả, các đối tượng này đã sử dụng ăn chơi và nướng vào ma túy.
Với hành vi sản xuất buôn bán hàng giả, Nguyễn Trọng Nghĩa và vợ là Thái Thị Phương cùng chú tại huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu công an tỉnh Thái Bình tạm giữ.
Trước đó, cơ quan công an đã phát hiện tại cửa hàng Nghĩa Phương ở xã Quỳnh Hồng, huyện Quỳnh Phụ do hai vợ chồng Nghĩa làm chủ có hành vi mua mì chính của Trung Quốc về, đóng vào các vỏ mang nhãn hiệu Ajinomoto.
Tại cơ quan công an, Nghĩa khai nhận vì mục đích kiếm lời đã mua mì chính nhãn hiệu hai con tôm của Trung Quốc về đóng vào các vỏ bao nhãn hiệu Ajinomoto.
Lực lượng công an đã thu giữ 335 gói mì chính, trong đó có 72 gói loại 454 g và 263 gói loại 1 kg cùng với các loại máy in, máy ép ni lông.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang khẩn trương hoàn tất hồ sơ, xử lý các đối tượng trước pháp luật.
Thưa quý vị và các đồng chí, những ngày cuối năm, hoạt động của tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, hàng kém chất lượng gia tăng cả về quy mô.
Cũng như.
Số lượng. Trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, công an thành phố Hải Phòng đã tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tăng cường các biện pháp nhằm ngăn chặn, tạo môi trường kinh doanh an toàn lành mạnh, bảo vệ quyền lợi và sức khỏe cho người tiêu dùng.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hải Phòng phối hợp với cục Quản lý thị trường thành phố đã tiến hành kiểm tra kho hàng tại số 973 đường Thiên Lôi.
Phường Kênh Dương, quận Lê Trân, phát hiện 55 thùng thuốc lá điện tử trị giá hàng hóa khoảng 2 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng là Đỗ Tùng Linh, 31 tuổi, thường trú tại số 13 trên 125 Dư Hàng Lê Trân, không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hải Phòng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội buôn lậu để điều tra, xử lý.
Đó chỉ là một trong số các vụ buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, hàng kém chất lượng đã bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hải Phòng phát hiện xử lý.
Tình hình hoạt động của tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại, hàng cấm, hàng giả diễn ra trong thời gian vừa qua rất phức tạp, đặc biệt là vào dịp cuối năm khi nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng cao.
Thủ đoạn hoạt động của các đối tượng thì lợi dụng cơ chế hàng hóa quá cảnh, trung chuyển, vận chuyển, hàng tạm nhập tái xuất qua cảng Hải Phòng.
Thực hiện tốt công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng cảnh sát kinh tế, đặc biệt là tập trung vào công tác điều tra cơ bản theo lĩnh vực xuyên suốt.
Để xác minh đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm và đặc biệt là tìm ra các phương thức thủ đoạn, các ổ nhóm và đường dây hoạt động phạm tội.
Trong năm 2021, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng đã xác lập hai chuyên án, bóc gỡ triệt phá thành công 6 đường dây, ổ nhóm buôn lậu.
Phát hiện 153 vụ, bắt giữ 145 đối tượng, tổng trị giá hàng hóa thu giữ lên tới 100 tỷ đồng.
Điển hình, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố phối hợp cùng bộ đội biên phòng Hải Phòng phát hiện xử lý vụ vận chuyển trái phép kim cương.
Có giá trị lớn khoảng 15 tỷ đồng tại cầu cảng số 2.
Cảng Nam Hải, Đình Vũ, quận Hải An, khởi tố 3 bị can về tội vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Trong công tác phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn các hoạt động của tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Luôn có sự hiệp đồng chặt chẽ giữa lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố với các lực lượng chức năng.
Để nâng cao hiệu quả đấu tranh chấn áp tội phạm trên lĩnh vực này.
Lực lượng quản lý thị trường thì thường xuyên phối kết hợp với lực lượng công an thành phố.
Cụ thể là đối với lực lượng cảnh sát kinh tế của phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố.
Cũng như là đội cảnh sát kinh tế công an các quận huyện trong vấn đề là kiểm tra xử lý đối với hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Hàng kém chất lượng để tiến tới phục vụ nhu cầu các mặt hàng thiết yếu đối với người tiêu dùng trên toàn thành phố.
Việc tăng cường các biện pháp đấu tranh phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại trong dịp Tết Nguyên đán của lực lượng chức năng.
Trong đó có lực lượng công an đã và đang góp phần đảm bảo môi trường kinh doanh an toàn, lành mạnh, phát triển kinh tế, bảo vệ quyền lợi, sức khỏe của người tiêu dùng.
Tối ngày 30 tháng 1, tức ngày 28 Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết có 55.018 bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh.
Đây là lần thứ hai trong tuần này số ca F0 khỏi bệnh vượt ngưỡng là 50.000 ca một ngày.
Nâng tổng số ca F0 đã khỏi bệnh của Việt Nam đến nay là 2.017.615 ca.
Về công tác điều trị bệnh nhân COVID-19 trong thời gian qua, Bộ Y tế đã có nhiều giải pháp để nâng cao chất lượng điều trị của người bệnh COVID-19.
Như liên tục cập nhật phác đồ điều trị, đưa vào sử dụng nhiều thuốc mới, thuốc kháng thể đơn dòng, kháng thể kép, thuốc kháng virus.
Trong phác đồ điều trị, lập các trung tâm hồi sức COVID-19 người bệnh COVID-19, đưa các chuyên gia, các bác sĩ tuyến trên về tuyến dưới để hỗ trợ cho công tác điều trị.
Đối với công tác điều trị F0 trong cộng đồng tại nhà, Bộ Y tế đẩy mạnh và liên tục mở rộng chương trình thí điểm điều trị có kiểm soát cho các trường hợp mắc COVID-19 thể nhẹ.
Bộ Y tế cũng có văn bản đề nghị các địa phương yêu cầu trạm y tế lập danh sách các trường hợp F0 cách ly, điều trị tại nhà và phân chia theo các nhóm có nguy cơ để quản lý.
Theo dõi chặt chỉ số SPO2 để đánh giá trường hợp tăng nặng và chuyển tuyến kịp thời.
Cùng với đó, chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 mùa xuân 2022, tiêm chủng xuyên Tết cũng đã được diễn ra từ ngày 29 tháng 1 và kéo dài đến ngày 28 tháng 2 cho toàn bộ trẻ em và người lớn có chỉ định và đến thời gian tiêm.
Bộ Y tế đã có văn bản khẩn đề nghị các địa phương tiếp tục tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 thần tốc hơn nữa để hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho người từ 12 tuổi trở lên trong tháng 1 năm 2021.
Tiêm mũi 3 liều nhắc lại cho người từ 18 tuổi trở lên trong quý 1 năm 2022, không để sót đối tượng, đặc biệt là người có nguy cơ cao.
tiêm mũi ba liều nhắc lại cho người từ mười tám tuổi trở lên trong tháng một năm hai nghìn hai mươi hai